Tự hào hàng Việt Nam tuần này xin được mang đến một câu chuyện về lụa Vạn Phúc.
Dòng lụa có truyền thống lâu đời bậc nhất Việt Nam.
Lụa Vạn Phúc từng được nhiều người ưa chuộng, được chọn làm vật phẩm tiến vua.
Và dùng để may trang phục triều đình.
Thương hiệu lụa này đã sớm được giới thiệu ra thế giới thông qua các hội chợ ở Pháp.
Từ những năm 1930 và được đánh giá là đệ nhất tinh xảo.
Nhưng trước tiên, mời quý vị và các bạn điểm qua những tin chính trong phần đầu của chương trình.
Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định số 1907 nhằm tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Và trách nhiệm quản lý của nhà nước với bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Cụ thể, tăng cường trách nhiệm quản lý nhà nước đối với công tác bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Cùng với đó, hoàn thiện khuôn khổ pháp lý, tổ chức bộ máy chuyên trách.
Bao gồm xác định rõ vai trò, đầu mối, điều tiết và giám sát các hoạt động bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Hơn nữa, nâng cao năng lực thực thi pháp luật cho đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức.
Tham gia công tác bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Mặt khác, tăng cường thanh tra, kiểm tra, giám sát, xử lý vi phạm và hỗ trợ người tiêu dùng.
Sở Công Thương Hà Nội đang phát động chương trình bình chọn hàng Việt Nam được người tiêu dùng yêu thích.
So với năm 2019, chương trình bình chọn hàng Việt Nam được nhiều người yêu thích năm 2019.
Tăng thêm một nhóm hàng hóa và mở rộng phạm vi của một số nhóm sản phẩm dịch vụ.
Hai nhóm sản phẩm dịch vụ đăng ký tham gia bình chọn năm 2020 bao gồm ngành hàng tiêu dùng.
Sản phẩm công nghiệp, xây dựng trang trí nội thất, dược phẩm, hóa mỹ phẩm, giáo dục đào tạo.
Thủ công mỹ nghệ, hàng nông sản thực phẩm, các sản phẩm ô cốp đặc sản địa phương.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, ngành cá tra Việt Nam xác định lấy thị trường nội địa.
Làm chủ lực phát triển để dần khôi phục thị trường thế giới sau đại dịch covid mười chín.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, sản lượng cá tra ước đạt hơn 587 tấn.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam cho biết, vừa qua có nhiều doanh nghiệp đã ký kết.
Tiêu thụ mặt hàng cá cha với các doanh nghiệp chế biến của Việt Nam và đưa vào các hệ thống siêu thị, bếp ăn tập thể.
Trong khi nhiều làng nghề tại Hà Nội đang loay hoay tìm lối ra, đưa nghề truyền thống phát triển.
Làng dệt lụa Vạn Phúc lại năng động tìm lối đi riêng, khẳng định thương hiệu của làng dệt lụa có tuổi đời trên 1.000 năm.
Khôi phục những dòng lụa cổ và tạo nét riêng với những văn hoa đa dạng, lụa Vạn Phúc mang đến cảm giác phóng khoáng, thanh thoát rất riêng.
Đây là một tấm lụa vân.
Và với những dòng lụa thông thường, người thợ dệt có thể dệt từ 8 đến 10 mét trong một ngày.
Thì với dòng lụa vân này, người thợ dệt chỉ có thể dệt được 2 mét trong một ngày.
Và việc phát triển tập trung vào phát triển những dòng lụa nổi tiếng đòi hỏi kỹ thuật cao như lụa vân.
Chính là một trong những cách để người dân làng lụa Vạn Phúc có thể khẳng định hơn nữa.
Thương hiệu và chất lượng của lụa Vạn Phúc đối với Việt Nam và cả thế giới.
Lụa vân được coi là báu vật của làng nghề dệt lụa Vạn Phúc vì cho tới tận ngày nay.
Chỉ duy nhất những người thợ giỏi nghề của Vạn Phúc mới dệt được.
Lụa vân rất đặc biệt vì được dệt 100% tơ tằm tự nhiên.
Bao gồm sợi dọc tơ tằm, sợi ngang cũng là tơ tằm.
Trước khi dệt lụa vân, người thợ dệt phải khéo léo chọn được những loại tơ có chất lượng.
Cách dệt lụa vân cũng khác thường, người thợ phải thao tác hoàn toàn thủ công.
Lụa vân mỏng, mềm, không nhăn, không giạt sợi, có cả hoa nổi và hoa chìm, mịn mặt, mát tay.
Có lẽ chính vì những đặc điểm này mà lụa vân tạo cho người mặc cảm giác ấm vào mùa đông và mát vào mùa hè. Nhất là trên nền lụa vân thì nó rất là thoáng. Là lụa vân, lụa vân cổ, tức là từ cách đan go võng, từ cách làm bìa, từ cách làm mẫu đấy, để nó tạo lên được cái kết cấu của lụa bền, chắc, thoáng. Khi đưa lên thì nó.
Bên cạnh khôi phục lại dòng lụa quý như lụa vân, người dân Vạn Phúc cũng đẩy mạnh xây dựng, giữ gìn và khẳng định giá trị thương hiệu lụa Vạn Phúc.
Ngay từ năm 2004, thương hiệu lụa Vạn Phúc đã được đăng ký bản quyền với Cục Sở hữu trí tuệ.
Hiện nay tất cả các sản phẩm lụa Vạn Phúc với thương hiệu chung là lụa Hà Đông đã được các hộ sản xuất đồng loạt dệt nổi.
Tại phần mép biên của sản phẩm như một biện pháp để khẳng định thương hiệu, đảm bảo đúng xuất xứ nguồn gốc của sản phẩm lụa Vạn Phúc. Cũng có một số bạn trẻ là cũng.
Theo nghề của cha ông ấy thì các bạn cũng nghiên cứu tìm tòi và tìm cách làm để cho cái sợi tơ nó bền lên, cái mặt hàng nó chắc lên và cái màu nó không phai đi. Đấy, và những cái gu màu phù hợp với thị trường của từng nước. Thì đã có một số bạn ở đây là yêu nghề, theo nghề và đã làm được một số sản phẩm là cũng đạt được chuẩn có thể xuất.
Dù số hộ trực tiếp sản xuất lụa là 145 hộ và số hộ kinh doanh lụa là 160 hộ, vẫn còn là con số khiêm tốn so với 3.900 hộ của cả làng nghề.
Song so với những năm trước đã phát triển hơn.
Tuy nhiên, để có thể phát triển làng nghề, giữ nghề, lụa Vạn Phúc nói riêng và ngành tơ lụa nói chung.
vẫn cần phải có một số hộ trực tiếp sản xuất lụa và một số hộ kinh doanh lụa
Tư từ các ngành chức năng để có thể hoàn thiện chuỗi sản xuất từ nuôi tằm, ươm tơ đến dệt lụa.
Song song với đó, người thợ dệt Vạn Phúc vẫn tiếp tục không ngừng sáng tạo từ kỹ thuật dệt đến thiết kế hoa văn, họa tiết để thích ứng với từng chất liệu, từng loại lụa.
Đến đây, chương trình Tự hào hàng Việt Nam xin được dừng lại. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.